Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa phát hiện bắt quả tang 3 phương tiện khai thác cát trái phép trên sông Mỏ Nhát.
Khu vực thuộc phường Phước Hòa, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau thời gian theo dõi mật phục tại sông Mỏ Nhát, lực lượng bộ đội biên phòng đã phát hiện bắt quả tang hai phương tiện.
Đang thực hiện hành vi bơm hút cát lên xà lan mang số hiệu BV 1646 do ông Lê Văn Tươi.
Sinh năm 1980, trú tại Long Hữu Tây, Cần Đước, Long An làm thuyền trưởng.
Tổng số cát nhiễm mặn trên ba phương tiện là hơn 40 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, ba phương tiện trên đã không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản.
Và giấy tờ chứng chỉ chuyên môn của các thuyền viên trên tàu.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã lập biên bản tạm giữ 3 phương tiện.
Để phục vụ công tác điều tra và tiến hành xác minh làm rõ vụ việc.